Liên minh châu Âu EU sẽ cấm các kênh truyền thông nhà nước của Nga là RT và Sputnik phát sóng ở khối này.
Đồng thời cấm một số ngân hàng Nga tham gia vào hệ thống tin nhắn ngân hàng SWIFT.
Thông báo này vừa được đưa ra trong bối cảnh Bruxelles đã siết chặt cơ chế trừng phạt đối với Moscow.
Thông báo của Chủ tịch EU dự kiến sẽ có hiệu lực từ ngày hôm nay sau khi công bố trên công báo của EU.
Đại diện của 27 quốc gia thành viên EU cũng nhất trí cấm tham gia các dự án có vốn của Quỹ đầu tư trực tiếp Nga.
Hiện Mỹ và các đồng minh phương Tây đang tìm cách làm tê liệt lĩnh vực ngân hàng của Nga và đồng rúp thông qua một loạt biện pháp trừng phạt.
Kể từ đầu năm đến nay, thì đồng rúp đã mất 27% giá trị và đang giao dịch ở mức thấp nhất trong lịch sử so với đồng đô la Mỹ.
Trong một diễn biến liên quan, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới World Bank và Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
đã thông báo về gói hỗ trợ trị giá 3 tỷ đô la Mỹ của World Bank cho Ukraine.
Trong khi đó, thì IMF sẽ sớm xem xét các đề xuất viện trợ khẩn cấp.